Thưa quý vị, nắng nóng khô hạn kéo dài ảnh hưởng tới hàng trăm ngàn hecta cây trồng trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Trong khi đó, tại đồng bằng Nam Trung Bộ, các đập hồ chứa nước cũng đang cạn kiệt và nguy cơ hạn trên diện rộng ở hai khu vực này đang hiện hữu.
Dòng chảy trên các sông khu vực Trung Trung Bộ biến đổi chậm.
Tổng lượng dòng chảy trên sông Bến Hải, sông Tả Trạch, sông Thu Bồn, sông Vệ so với trung bình nhiều năm thiếu hụt từ 34 đến 80.
Sông Gianh thiếu hụt 7%, riêng sông Tả Trạch, sông Trà Khúc ở mức cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 23.
Khu vực Tây Nguyên, mực nước trên một số sông đã xuống dưới và tương đương mức lịch sử.
Tổng lượng dòng chảy trên các sông phổ biến thấp hơn trung bình nhiều năm cùng kỳ từ 27.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, tổng lượng mưa 10 ngày qua tại khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên thấp.
Riêng khu vực Thừa Thiên Huế có mưa rào và dông với tổng lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Lượng mưa tại Trung Bộ trong thời gian từ ngày mùng 10 đến ngày 21 tháng 4 thấp hơn 10 đến 20 mm.
Và Tây Nguyên thấp hơn từ 30 đến 70 mm so với trung bình nhiều năm cùng thời điểm.